Ngày 9 tháng 7, chuyến hàng chở 2 tấn khẩu trang vải kháng khuẩn và khẩu trang y tế.
Do thành phố Hà Nội tặng thành phố New York đã được Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Và phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc hoàn tất các thủ tục hải quan.
Và trao tặng cho thành phố New York.
Đại sứ Đặng Đình Quý bày tỏ mong muốn món quà của người dân Hà Nội sẽ góp một phần nhỏ.
Giúp người dân New York vượt qua giai đoạn dịch bệnh khó khăn này.
Đại sứ cũng mong muốn trong tương lai sẽ có nhiều cơ hội hợp tác giữa các doanh nghiệp của.
Thành phố được mở ra nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của hai thành phố và khắc phục những hậu quả của đại dịch COVID-19.
Số khẩu trang của thành phố Hà Nội tặng thành phố New York lần này được sản xuất tại Việt Nam.
Đạt chứng nhận nhãn dán CE của Liên minh châu Âu.
Trước đó ngày 1 tháng 6, Chủ tịch thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã trao tặng tượng trưng số khẩu trang này.
Cho thành phố New York qua đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink.